Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa phê duyệt nguồn vốn 830 tỷ đồng để thực hiện dự án giao thông giải quyết tình trạng kẹt xe.
Tại khu vực phía Nam thành phố gồm các quận 7, quận 8, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh.
Cụ thể, dự án xây dựng hầm chui được triển khai tại nút giao Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7.
Đây được xem là điểm nóng thường xuyên xảy ra ủng tắc giao thông.
Theo thiết kế, dự án xây đảo tròn trung tâm đường kính 60 m và hai hầm chui đi qua nút giao Nguyễn Văn Linh.
Nguyễn Hữu Thọ dài 480 m. Trong đó, hầm kín dài khoảng 80 m, hầm hở phía khu chế xuất Tân Thuận dài 200 m.
Phía quốc lộ 1A dài 200 m. Mặt cắt ngang hầm gồm 3 làn xe lưu thông với tốc độ 60 km trên giờ.
Bề rộng trong hầm 13,75 m, vận tốc thiết kế 60 km trên giờ, tỉnh không thông xe dưới hầm 4,75 m.
Và chịu được động đất cấp 7.
Tổng vốn đầu tư dự án hơn 830 tỷ đồng, trong đó chi phí xây dựng hơn 530 tỷ đồng.
Dự kiến dự án sẽ khởi công vào cuối năm nay, hoàn thành vào quý 2 năm 2022.